Sau hơn 10 năm triển khai dự án đường Trường Sơn Đông, một trong những tuyến đường huyền thoại.
Trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc. Đến nay, nhiều đoạn tuyến đi qua tỉnh Lâm Đồng đã được hoàn thành.
Và đưa vào sử dụng, mở ra cơ hội phát triển kinh tế xã hội và đem lại cuộc sống mới cho người dân.
Đặc biệt là người dân tộc thiểu số, người dân ở các vùng căn cứ cách mạng, vùng sâu vùng xa khu vực Nam Tây Nguyên.
Đưng Cơ Nớ là một xã vùng 3 thuộc diện khó khăn nhất của tỉnh Lâm Đồng, có 98% dân cư là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Sinh sống bằng nông nghiệp. Gần 20 năm sinh sống tại đây, hôm nay chị Liêng Ca Salim vui mừng trước sự thay đổi rõ nét của buôn làng mình.
Kể từ khi nhà nước triển khai xây dựng tuyến đường Trường Sơn Đông đi qua địa phận xã.
Việc đi lại vận chuyển hàng hóa nông sản của bà con nơi đây với các buôn làng lân cận trong vùng đã thuận lợi hơn trước rất nhiều.
Ngày xưa thì đường còn xấu lắm thì mình ra lầy bùn là đủ thứ mà hơi khó khăn.
Bây giờ thì đường sá nhà nước làm mình như vậy thì cũng rất là tốt.
Đời sống thì như mình đi buôn bán cái này cái nọ thì nó dễ dàng hơn, rất là vui.
Từ khi có cái con đường Đông Trường Sơn này xuyên qua địa bàn cả nước chúng tôi.
Là chúng tôi thật sự rất là vui mừng, là rất là thuận tiện trong cái việc làm kinh tế.
Trong cái việc là trao đổi hàng hóa từ cái giá cả cho đến tất cả mọi vấn đề là rất là thuận lợi.
Dân chúng ta hiện nay là đời sống ổn định và giúp ích cho nhân dân chúng tôi trong mọi lĩnh vực.
Được khởi công từ năm 2007, dự án đường Trường Sơn Đông là dự án có tầm quan trọng đặc biệt.
Về chiến lược phòng thủ quốc gia, củng cố an ninh quốc phòng, phát triển kinh tế xã hội.
Xóa đói giảm nghèo cho đồng bào các dân tộc.
Riêng đoạn tuyến đi qua tỉnh Lâm Đồng có chiều dài khoảng 52 km với tổng mức đầu tư khoảng 853 tỷ đồng.
Đến nay dự án đã triển khai được trên 90% hạng mục công trình.
Ở cái phạm vi Lâm Đồng là tổng chiều dài khoảng 52 cây.
Đến nay đã thi công và hoàn thành bàn giao cho Bộ Giao thông Vận tải được 42 cây.
Còn 10 cây cuối như chúng ta thấy là hết địa phận tỉnh Lâm Đồng để nối thông sang Đắk Lắk.
Thì đến nay là cái dự án đã hoàn thành được khoảng 80% khối lượng.
Riêng ở Lâm Đồng.
Hoàn thành được 42 trên 52 cây, có nghĩa là chỉ còn 10 cây.
Thì trong cái 10 cây mà đã hết đất Lâm Đồng ấy là đã xong được 6 cây.
Còn 4 cây là bên phía này, phía phía phía bắc ấy là đang vướng thủ tục về rừng.
Chuyển mục đích sử dụng rừng cho đến nay vẫn chưa có mặt bằng.
Giờ đây xã Đưng Nớ, huyện Lạc Dương nói riêng và các buôn làng của đồng bào dân tộc.
Nơi tuyến đường Trường Sơn Đông đi qua đã mang một diện mạo mới, sức sống mới.
Đời sống vật chất và tinh thần của người dân từng bước được cải.
Thiện, cái đói cái nghèo đã dần được đẩy lùi, bà con còn tích cực hưởng ứng.
Và xây dựng nông thôn mới. Đây cũng là tiền đề để tỉnh Lâm Đồng kết nối nhanh.
Với các tỉnh miền Trung Tây Nguyên, tạo động lực lớn cho địa phương ngày càng phát triển.